Chiều nay ngày 12 tháng 4, Bộ Giáo dục Đào tạo chính thức công bố dự thảo.
Chương trình giáo dục phổ thông tổng thể để lấy ý kiến đóng góp của dư luận xã hội.
Các nhà khoa học, cán bộ quản lý giáo dục, giáo viên, học sinh trước khi thực hiện chính thức.
Và đây là lần thứ hai dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể được công bố.
Chương trình giáo dục phổ thông tổng thể có điểm mới là phát triển năng lực và phẩm chất của học sinh.
Đặc biệt là ở cấp trung học phổ thông.
Ngay từ lớp 10, học sinh sẽ được định hướng nghề nghiệp, đến lớp 11 và 12, học sinh sẽ tiếp cận nhiều hơn.
Với thực tế nghề nghiệp trong tương lai nên ngoài một số môn bắt buộc.
Các em được chọn 5 môn phù hợp cho định hướng nghề nghiệp.
Chương trình giáo dục phổ thông tổng thể đều được kế thừa chương trình hiện hành.
Theo dự thảo chương trình giáo dục phổ thông, các môn bắt buộc ở cấp tiểu học gồm tiếng Việt.
Toán, tiếng Anh, giáo dục lối sống, cuộc sống quanh ta, tìm hiểu xã hội, tìm hiểu tự nhiên.
Kỹ thuật và tin học, giáo dục thể chất, nghệ thuật, hoạt động trải nghiệm sáng tạo.
Môn học tự chọn là tiếng dân tộc thiểu số.
Chương trình giáo dục phổ thông nhằm cụ thể hóa mục tiêu giáo dục phổ thông.
Giúp học sinh hình thành và phát triển những phẩm chất, năng lực.
Đáp ứng được nhu cầu hoàn thiện nhân cách của các cá nhân.
Và yêu cầu của sự nghiệp xây dựng, bảo vệ đất nước trong thời đại toàn cầu hóa và cách mạng công nghiệp mới.